Trong những năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trở thành nhiệm vụ có ý nghĩa chính trị quan trọng gắn với hoạt động chuyên môn ở tất cả các cơ quan đơn vị trong cả nước.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, việc quán triệt và thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong công tác chăm sóc sức khỏe người bệnh, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người thầy thuốc trong lòng nhân dân.
Như thường lệ, ngay từ sáng sớm, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Đình Chiến, trưởng khoa khám cấp cứu, Bệnh viện Đa khoa huyện Cư Mơ Ga.
Cùng các y bác sĩ ở các khoa phòng đã thăm khám cho từng bệnh nhân, không chỉ kiểm tra tình trạng sức khỏe của người bệnh.
Bác sĩ còn thăm hỏi, động viên từng người để họ luôn lạc quan và yên tâm chữa trị. Tôi điều trị ở đây là 4 năm. Ở đây thì nó đúng được, thuốc men đầy đủ, y bác sĩ tôi đều dưỡng là đối đãi tử tế, niềm nở và giúp đỡ vào đó thì mình vui vẻ không có chuyện gì hết. Thì cũng phải dọn rửa sạch sẽ rồi đồ thứ của bệnh nhân thì xếp gọn bỏ vào tủ, nói chung là có tinh thần trách.
Là một trong những đơn vị điển hình xuất sắc của ngành y tế Đắk Lắk, từ năm 2014, Bệnh viện Đa khoa huyện Cư Mơ Ga.
Đã đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh gắn với nhiệm vụ chuyên môn.
Thường xuyên phát động các phong trào thi đua yêu nước.
Thực hiện tốt quy tắc ứng xử, cải cách hành chính, nâng cao tinh thần thái độ phục vụ.
Bảo đảm thời gian làm việc, đáp ứng tốt nhu cầu của người bệnh.
Mỗi cán bộ đảng viên của Bệnh viện Đa khoa huyện Cư Mơ Ga không ngừng trau dồi những kiến thức.
Kỹ năng giao tiếp giữa thầy thuốc và bệnh nhân, rèn luyện phẩm chất đạo đức của người thầy thuốc.
Để luôn xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ kính yêu, thầy thuốc phải như mẹ hiền.
Đối với toàn thể cán bộ công nhân viên chức nói chung, bản thân tôi nói riêng.
Tức là qua các cái chuyên đề học tập.
Tại vì cái họp chi bộ hàng tháng là lấy một tấm gương điển hình với lại một cái chuyên đề gì đấy báo cáo.
Rất là các cái gương điển hình nên học tập làm theo Bác là rất có ý nghĩa, rất là trong mọi hành động hàng ngày của mình.
Việc tổ chức học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, Đảng ủy đã tổ chức quán triệt học tập.
Cho cán bộ, đảng viên, quần chúng.
Thời phát huy những cái việc làm hay, học tập hay và kinh nghiệm của các cái đơn vị.
Để làm sao chúng ta nhân rộng được cái việc học tập, đặc biệt đó làm theo lời Bác của năm 2018 và những năm tiếp theo.
Từ khi triển khai đến nay, 100% số cơ sở của Đảng, ngành y tế Đắk Lắk đã thực hiện tốt chức năng.
Nhiệm vụ trong công tác khám chữa bệnh, rèn luyện tốt phẩm chất đạo đức, cách mạng.
Vì đất nước, vì nhân dân, vì con người, vì xã hội, có tinh thần trách nhiệm với công việc.
Không ngừng học tập, nâng cao trình độ về mọi mặt, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe trong tình hình mới.
Hàng năm, mỗi cán bộ, đảng viên đều tự đánh giá bản thân theo các tiêu chuẩn.
Qua 2 năm thực hiện đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều cơ sở Đảng đã được Đảng bộ Sở Y tế biểu dương, khen thưởng.